sau ca phẫu thuật bệnh nhân được theo dõi sức khỏe sử dụng thuốc chống thải ghép
và sẽ xuất viện trong ngày hôm nay mười bảy tháng sáu
được biết đây là ca ghép tim thứ năm tại bệnh viện chờ rẫy

Các học viên được trình bày và xử lý các tình huống liên quan đến đời sống thực.
thưa quý vị dừa là loại cây được trồng nhiều khu vực đồng bằng sông cửu long

Quốc về Việt Nam có giảm so với trước nhưng luôn tiềm ẩn nguy cơ phức tạp. Đáng nói là đã xảy ra tình trạng người Trung Quốc chuyển vốn, nhân lực và kỹ thuật sang nước khác, trong đó có Việt Nam để sản xuất ma túy. Vừa qua, Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã phát hiện và bắt quả tang một nam thanh niên có hành vi mua bán.
thậm chí đe dọa đến tính mạng
Đây là nấm thức thần, một loại cây chứa chất ma túy gây ảo thị và loạn thần. Qua giám định, số cây nấm khô thu được là.
người leo phải dùng sức của cả tay và chân để bám vào thân
không có dây không có công cụ hỗ trợ
nên để hái một trái dừa người thanh niên này phải mất rất nhiều sức lực

chứ lại nó tìm mẫn nhiều rủi ro

mình phải dùng sức để mình leo lên những cái dừa mà mình hái để thu hoạch
vất vả nhưng nhiều người lại chọn nghề này để làm kế mua sinh
không ít trường hợp đã bị té ngạ chén thương nặng

trước đó anh đã rơi từ ngọn dừa cao năm mét xuống đất
leo lên cái dừa cầu trai
Theo dõi sức khỏe, sử dụng thuốc chống thải ghép và sẽ xuất viện trong ngày hôm nay 17 tháng 6. Được biết.
Đây là ca ghép tim thứ 5 tại bệnh viện Chợ Rẫy. Sắp tới nơi đây sẽ phát triển thành trung tâm ghép tạng lớn nhất phía Nam, bao gồm ghép tim, ghép gan và ghép thận. Thưa quý vị, dừa là loại cây được trồng nhiều.
đứng không được rồi bắt đầu mình ngồi
mình mới kêu cái người đi chung với mình đó
Cách mà những người dân nông thôn.
Để bẻ dừa, người leo phải dùng sức của cả tay và chân để bám vào thân.

rồi trở về bệnh viện sóc trăng
Vào Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ trong tình trạng liệt chi trái, cột sống đau nhức. Trước đó anh đã rơi từ ngọn dừa cao 5 mét xuống đất. Leo cái dừa tụt tay á, rồi rớt xuống dưới là hai cái chân rồi đứng không được, tay á, đứng không được rồi bắt đầu mình ngồi, mình mới kêu cái người đi chung với mình á, cõng vô nhà.
Kết quả CT scan cho thấy.
Thân đốt sống L3 của bệnh nhân bị gãy vỡ.
Chèn ép thần kinh.
Các bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Phải phẫu thuật thay thế.
Đốt sống bị vỡ bằng đốt sống nhân tạo titanium.
Chấn thương cột sống để mà phải thay đốt sống thì cũng rất là ít.
Tại vì hầu như là nếu vỡ mà còn vững.
Thì chúng tôi chỉ làm cứng đơn thuần.
Và nếu có chèn ép thần kinh thì mình giải ép kèm theo.
Đối với những trường hợp nhẹ mà không có chèn ép.
Thì chúng tôi chỉ phẫu thuật giải ép xâm lấn, phẫu thuật xâm lấn tối thiểu.
Tức là bệnh nhân không cần phải mổ hở.
Nhưng mà riêng đối với cái trường hợp này.
Nếu mình chỉ làm như vậy không.
Thì cái mức độ giải ép nó không tối đa.
Khi mà mọi người xem cái phim CT.
Mọi người thấy là cái đốt đó nó vỡ hầu như là không còn gì cả.
Và cái mảnh vỡ đó chèn rất nặng.
Do đó là bắt buộc mình phải lấy cái mảnh vỡ đó ra.
Thì mình mới giải ép triệt để.
Theo các bác sĩ, đa phần người dân leo dừa rơi từ trên cao xuống.
Đều dùng chân tiếp xúc với mặt đất.
Điều này đã khiến trọng lượng thân trên dồn xuống cột sống gây chấn thương nặng.
Để tránh những chấn thương nguy hiểm khi bẻ dừa.
Bà con nên dùng than.
Những cây cao thì nên dùng dây nài hoặc cắt.

Để điều tra về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến 5 người chết và 5 người bị thương xảy ra tại chợ 312 xã Đắc Ra, huyện Đắc Minh vào ngày 13 tháng.
Lái xe Ngô Văn Bền bị khởi tố theo khoản 3 điều 260 Bộ luật hình sự năm 2015. Theo điều tra ban đầu, khoảng 6 giờ ngày 13 tháng 6, lái xe Ngô Văn Bền điều khiển ô tô tải chạy trên đường Hồ Chí Minh.
Khi xe chạy đến chợ 312 xã Đắc Đa.
Đã tông vào xe container biển số lưu thông cùng chiều.
Sau đó tiếp tục chạy về phía trước khoảng 100 mét.
Và tông vào xe tải khác chạy cùng chiều.
Khiến xe này bị lật và đè lên nhiều người dân.
Chưa dừng lại, người dân.
Chưa dừng lại, chiếc xe gây tai nạn tiếp tục tông vào xe tải 48C 03579 chạy cùng chiều.
Khiến xe này văng vào lề đường và tông vào bốn xe mô tô.
Vụ tai nạn liên hoàn đã khiến 5 người tử vong, 5 người bị thương nặng và nhiều người bị thương.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là xe của tài xế Ngô Văn Bền mất phanh.
Đâm liên tiếp vào các xe tải khác gây ra vụ tai nạn thương tâm.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Chỉ trong vòng một tháng tổng kiểm soát phương tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 400.000 trường hợp vi phạm.
Trong đó có hơn 20.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Sau một tháng ra quân tổng kiểm soát phương tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã phát hiện lập biên bản hơn 400.000 trường hợp vi phạm.
Tước giấy phép lái xe gần 27.300 trường hợp.
So với thời gian liền kề trước khi thực hiện kế hoạch.
Số vi phạm tăng gần 73.400 trường hợp, tương đương với khoảng 160.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp bắt giữ nhiều vụ việc phạm pháp hình sự.
Buôn lậu, gian lận thương mại, bàn giao cơ quan chức năng xử lý theo quy định.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện hơn 380 vụ.
Bắt giữ gần 460 đối tượng có dấu hiệu tội phạm.
Về công tác xây dựng văn bản quy phạm pháp luật.
Cục Cảnh sát Giao thông đã tham mưu Bộ Công an.
Báo cáo đề xuất và đã được Chính phủ có nghị quyết chấp thuận.
Cho phép xây dựng luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Thuộc quản lý của phòng cảnh sát giao thông thành phố Hà Nội.
Những năm qua thì nhờ có sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng chức năng thành phố Hà Nội.
Tình hình an toàn giao thông trên tuyến đường thủy đã được đảm bảo.
Góp phần tích cực trong công tác giữ gìn an ninh trật tự trên các tuyến đường thủy nội địa.
Tình trạng tội phạm khai thác khoáng sản, cát trái phép.
Luôn là vấn đề nhức nhối, mặc dù cơ quan chức năng nỗ lực đấu tranh.
Mới đây nhất, tại địa bàn xã Thượng Cát, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đội cảnh sát giao thông đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Tóm gọn ba tàu sắt đang có hành vi khai thác cát trái phép trên sông Hồng.
Đây là những chiếc tàu vi phạm Nghị định 132/2015 NDCP.
Đang được tạm giữ để điều tra làm rõ về hành vi khai thác cát trái phép và đánh bạc.
Đội cảnh sát giao thông đường thủy số 3 đã phối hợp với đội 2 phòng cảnh sát hình sự.
Đã xác minh và làm rõ những cái tàu là nghi là đánh bạc tại sông Hồng.
Và thuộc địa bàn đội cảnh sát giao thông đường thủy số 3 quản lý.
Trong đó thì từ đầu tháng 4 năm 2020.
Thì đã phối hợp và kiểm tra 4 cái tàu nghi là.
Có tổ chức đánh bạc ở trên sông.
Cái cát tặc thì theo như là người dân nói là cát tặc thì đội cảnh sát giao thông đường thủy số 3.
Là cũng thường xuyên tuần tra và xử lý, nếu có là bắt giữ và xử lý theo pháp luật.
Đội cảnh sát giao thông đường thủy số 3, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Phụ trách quản lý tuyến đường thủy với chiều dài hơn 60 cây số.
Và để đảm bảo an toàn giao thông cũng như tình hình an ninh trật tự.
Trên toàn tuyến, các tổ công tác thường xuyên phân chia để tuần tra, kiểm tra và xử lý các tàu vi phạm.
Đây là một trong những chiếc tàu qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện ra những vi phạm.
cái vi phạm này sẽ bị lập biên bản và xử lý theo quy định của pháp luật
Hành vi vi phạm này thì sẽ bị lập biên bản và xử lý theo quy định của pháp luật. Thì bây giờ là.

Bên cạnh việc xử lý nghiêm đối với các phương tiện.
Người điều khiển phương tiện vi phạm các quy định về an toàn giao thông.
Tổ công tác thường xuyên kiểm tra, hướng dẫn việc chấp hành các quy định.
Về bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Như việc đăng ký, đăng kiểm phương tiện, tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật, giấy phép hoạt động.
Các trang thiết bị an toàn.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của các cấp lãnh đạo.
Đội cảnh sát giao thông số 3 thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Ví dụ như là phòng cảnh sát hình sự và công an các quận huyện.
Thuộc địa bàn quản lý, xác minh làm rõ các phương tiện.
Thuyền bè, tàu trên sông xây dựng các kế hoạch và triển khai.
Tức là.
Hàng ngày thì có các tổ tuần tra đi kiểm tra các phương tiện.
Trong đó thì đội cảnh sát giao thông kiểm tra, vừa kiểm tra vừa tuyên truyền, nhắc nhở.
Mặc dù thường xuyên tuần tra phát hiện và xử lý các phương tiện vi phạm.
Nhưng công tác đấu tranh với tội phạm trên đường thủy vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Do điều kiện đặc thù sông nước, địa bàn quản lý trải dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy mỏng.
Nên các đối tượng thường lợi dụng lúc lực lượng chức năng vắng mặt.
Để hoạt động trái với quy định của pháp luật.
Do đó cần phải có sự vào cuộc đồng bộ và quyết liệt của các cấp chính quyền địa phương.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên tuyến đường thủy.
Đào tạo vừa ban hành hướng dẫn tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Ngoài những nội dung hướng dẫn về công tác tổ chức thi.
Văn bản còn có nhiều quy định mà học sinh cần chú ý trước khi bước vào kỳ thi.
Cụ thể, về lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2025.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức công bố thời gian làm bài của từng bài thi.
Môn thi, thành phần của bài.
Tổ hợp. Trong đó sáng ngày 8 tháng 8, các cán bộ coi thi họp tại điểm thi.
Và chiều cùng ngày, các thí sinh đến làm thủ tục đính chính sai sót và nghe phổ biến quy chế.
Thí sinh sẽ thi môn ngữ văn đầu tiên vào sáng ngày 9 tháng 8 và chiều cùng ngày thi môn toán.
Trong ngày 10 tháng 8, thí sinh sẽ phải lựa chọn môn thi khoa học tự nhiên.
Hoặc khoa học xã hội vào buổi sáng và hoàn thành bài thi môn ngoại ngữ vào buổi chiều.
Ngoài ra, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng hướng dẫn về công tác tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Công tác phối hợp trong tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Cùng với đó, Bộ hướng dẫn chi tiết về các phần mềm dùng trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Cũng như chế độ báo cáo lưu trữ.
Một trong những quy định bắt buộc của Bộ Giáo dục và Đào tạo đối với thí sinh.
Khi làm thủ tục dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 là phải có căn cước công dân.
Từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 6, thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đồng thời đăng ký xét tuyển đại học cao đẳng.
Đây cũng là khoảng thời gian các sở giáo dục và đào tạo, các đơn vị trực thuộc được sở phân công.
Nhận phiếu đăng ký dự thi và nhập dữ liệu của thí sinh vào hệ thống quản lý thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sẽ gặp những điều tốt đẹp, niềm vui và may mắn.
Nhưng cũng có những người thì mong một ngày mới đến để họ được làm.
Và mang những điều tốt đẹp đến cho mọi người xung quanh.
Và câu chuyện của nhân vật dưới đây sẽ là một ví dụ.
Là kế toán tại trường tiểu học Lê Lợi, xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Nhưng chị Nguyễn Thị Hồng Hải lại có biệt danh là cô Hải xe ôm.
Câu chuyện về cái tên đặc biệt này đó là hành trình hơn 7 năm ròng rã.
Mà cô đã tự nguyện đưa đón chăm sóc cho hàng chục em học sinh có hoàn cảnh khó khăn tại huyện miền núi này.
Mẹ mất khi em vừa tròn 17 tháng tuổi, cha bỏ đi.
Tuổi thơ của em Nguyễn Thị Thu Thủy, xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Là những tháng ngày thiếu vắng đi sự chăm sóc, yêu thương của cả cha lẫn mẹ.
Em sống với bà ngoại đã ngoài 60, mang trong mình căn bệnh tim hiểm nghèo.
Con đường đến trường của em cũng vì thế mà trở nên thật xa vời.
Thế nhưng như một phép màu đến với em, hơn 3 năm nay.
Có một người phụ nữ vẫn cần mẫn từng ngày đón đưa em đến lớp.
Lo lắng như chính mẹ ruột.
Cô Hạ rất tốt, cô Hạ người rất tốt, nhưng phải để nó cũng cái duyên của cô Hạ thì đó, cô Hạ cứ để cho cô Hạ săn sóc cho bé thì chữa cho bé ăn học, chứ trừ không cho không vậy để trừ không có ai.
cô hả cứ để vô cô hả sẵn sát cô hả chữa cho mẹ hàng hào

Họ để con chở chừng mô mà không học được mô là con chở.
Có khả năng con chữa được là con chữa miết thôi.
Rất là bộ bớt lao tâm.
Người phụ nữ trong câu chuyện ấy chính là chị Nguyễn Thị Hồng Hải.
Nhân viên kế toán của trường tiểu học Lê Lợi.
Thủy cũng không phải là học sinh duy nhất mà chị Hải đưa đón hàng ngày.
Trong quá trình công tác tại trường, cứ biết được hoàn cảnh của em nào khó khăn.
Chị lại lặn lội đến từng nhà đưa các em đi học rồi lại đón các em về.
Chị chỉ hy vọng việc làm nhỏ của mình.
Sẽ giúp các em bám lớp, bám trường, không dở dang trên con đường học tập.
Việc làm của tôi hàng ngày đơn giản là cũng xuất phát từ tấm lòng.
Cũng như là người mẹ với những đứa con.
Trong thời gian qua thì bản thân tôi cũng nhận được chở đưa đón là tính luôn cháu Thủy là 8 cháu.
Được sự quan tâm của gia đình.
Đặc biệt là người chồng và chi bộ nhà trường đã tạo điều kiện để bản thân tôi đưa đón cháu trong suốt thời gian qua.
Cô Nguyễn Thị Hồng Hải cũng là một tấm gương thực sự mà nhìn nhận vào đó để rồi tất cả đơn vị cũng có những cái gương điển hình học tập theo.
Thì thực sự trong suốt quá trình thời gian năm 2018 trở về trước thì cô cũng đã làm rất nhiều những cái việc mà đưa đón học sinh đến trường.
Cô thì công tác ở tại trường mẫu giáo Tây Hồ.
tuy nhiên đến năm hai nghìn mười tám
2019 thì cô chuyển về làm kế toán ở tại trường tiểu học Lê Lợi.
Trong cái điều kiện của cô Nguyễn Thị Hồng Hải thì thực sự đó là một tấm gương mà cũng nên được nhân rộng.
Không chỉ dừng lại ở việc đưa đón các em đi học.
Chị Hải còn sắm sửa từng quyển vở, cây bút, may từng cái áo mới để các em phần nào bớt đi những thiếu thốn.
Có được một tuổi thơ trọn vẹn với bạn bè cùng trang lứa.
Hạnh phúc với chị.
Chỉ đơn giản là nhìn các em.
Tiến bộ từng ngày.
Khỏe mạnh từng ngày.
Vui vẻ từng ngày.
Vâng, từ một sống đẹp vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.